Tính đến sáng nay ngày 20 tháng 4, trên thế giới ghi nhận 2.407.294 người mắc COVID-19 và 165.049 ca tử vong.
Tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, trên thế giới có tổng cộng 2.407.294 trường hợp mắc COVID-19 và 165.049 trường hợp tử vong.
Mỹ tiếp tục là tâm dịch với số ca tử vong đang là 40.548 người, số ca mắc COVID-19 trên toàn nước Mỹ là 764.303 ca, chiếm hơn 31% trong tổng số ca nhiễm COVID-19 trên toàn cầu.
Thống đốc bang New York nhận định số liệu cập nhật cho thấy New York đã qua đỉnh dịch. Đáng chú ý tại châu Phi, số ca mắc COVID-19 đã tăng mạnh từ 20.270 ca lên 21.317 ca trong vòng 24 giờ qua.
Virus SARS-CoV-2 đã xuất hiện.
Ở 52 trên 55 nước châu Phi, Bắc Phi là khu vực ghi nhận số ca mắc và tử vong cao nhất.
Trang tin Mùa xuân nước Nga ngày hôm qua đã đăng bài viết có tiêu đề "Cách một dân tộc dũng cảm đánh bại đại dịch khủng khiếp".
Trong đó khẳng định Việt Nam là một trong những ví dụ chống đại dịch COVID-19 thành công nhất thế giới hiện nay.
Thành công này được thể hiện rõ nhất ở sự vào cuộc rất sớm của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chính phủ với phương châm chống dịch như chống giặc.
cũng theo bài báo một nguyên nhân nữa giúp việt nam giảm số ca mắc covid mười chín
Người lây nhiễm là sự minh bạch thông tin và phối hợp hiệu quả giữa chính phủ và người dân.
Bài báo kết luận, dù dịch đang gây ra nhiều ảnh hưởng, song kinh tế Việt Nam sẽ vẫn phát triển mạnh.
Tiếp tục là một trong những đầu tàu cho nền kinh tế của khu vực châu Á.
Với việc Pháp dự kiến sẽ dỡ bỏ biện pháp phong tỏa toàn quốc vào ngày 11 tháng 5 tới.
Nhà chức trách nước này lên kế hoạch cho những phương án giao thông xanh thời gian tới.
Trong đó đáng chú ý, xe đạp dự kiến sẽ là phương tiện được nhiều người dân lựa chọn.
Nhằm đáp ứng xu thế này, nhà chức trách nhiều thành phố lớn tại Pháp đã bắt đầu triển khai dự án quy hoạch.
Nhằm đưa ra hệ thống giao thông an toàn cho phương tiện này.
Như thiết lập làn đường riêng dọc tuyến đường chính.
Cũng như mở rộng các làn đường riêng hiện có bằng vật liệu dễ tháo lắp.